Thực hiện chỉ thị số 06 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Nam về tăng cường sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng.
Đối với củng cố, nâng cao chất lượng và phát triển tổ chức đảng, đoàn thể trong doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Hà Nam.
Đến nay toàn tỉnh đã thành lập được 72 tri bộ đảng trong các doanh nghiệp.
Trong đó có 3 tổ chức cơ sở đảng được thành lập trong doanh nghiệp FDI.
Thực tế ở Hà Nam cho thấy các doanh nghiệp có tổ chức đảng, nhận thức của công nhân lao động được nâng cao.
Không xảy ra tình trạng đình công, nội bộ luôn đoàn kết, công nhân lao động hăng hái sản xuất.
Tiếp tục tăng cường sự lãnh đạo của các cấp ủy Đảng đối với việc củng cố, nâng cao chất lượng và phát triển tổ chức Đảng trong doanh nghiệp.
Thời gian tới, tỉnh Hà Nam xác định đẩy mạnh công tác tuyên truyền nhằm nâng cao nhận thức về Đảng trong doanh nghiệp.
Chứng minh cho các chủ doanh nghiệp thấy có tổ chức đảng sẽ giúp doanh nghiệp hoạt động ổn định về mọi mặt.
Năng suất lao động tăng cao. Các sở ngành, Liên đoàn Lao động tỉnh chỉ đạo các công đoàn cơ sở thực hiện tốt quy chế phối hợp trong việc tạo nguồn phát triển đảng viên.